Nước châu Phi khác. Cũng theo các chuyên gia, để hạn chế những rủi ro trên các thị trường này, cộng đồng doanh nghiệp của Việt Nam cần cảnh giác với các thương vụ quá hấp dẫn, tăng cường nâng cao nghiệp vụ cũng như kỹ năng đàm phán, ký kết hợp đồng, sử dụng tư vấn cho thẩm định đối tác và các biện pháp sẵn sàng cho giải quyết tranh chấp nếu có.